Tin bão khẩn cấp bão số 6, vị trí tâm bão vào lúc 18 h ngày hôm nay khoảng 15,4 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách bờ biển Bình Định khoảng 187 km, cách bờ biển Quảng Ngãi khoảng 105 km.
Cách bờ biển Quảng Nam khoảng 137 km, cách bờ biển Đà Nẵng khoảng 200 km.
Sức gió mạnh nhất cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 3 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng 20 km một giờ.
Chiều nay do ảnh hưởng của bão số 6 tại huyện đảo Lý Sơn đã có gió giật cấp.
Trong ngày hôm nay, huyện đảo Lý Sơn đã khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với bão.
Chiều nay đã có trên 600 chiếc tàu thuyền lớn nhỏ đã neo đậu an toàn tại cảng và âu neo đậu trên đảo.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai 5 điểm bắn pháo hiệu, kêu gọi được hơn 2.000 phương tiện tàu thuyền.
Với hơn 11 lao động địa phương vào bờ tránh trú an toàn.
Cùng với lệnh cấm biển, công tác giám sát, kiểm tra, ngăn chặn người đi vào rừng trong thời gian thiên tai bão lũ cũng được chỉ đạo tăng cường.
Tại âu thuyền Hồng Triều, huyện Duy Xuyên, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Quảng Nam đã triển khai hai tổ công tác.
Trực tiếp xuống các khu vực tránh chú bão cho các tàu thuyền để hướng dẫn ngư dân có biện pháp neo đậu và đảm bảo an toàn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.